Liên quan đến hai thi thể tìm thấy vào tối 21 tháng 9 tại hiện trường vụ cháy nghiêm trọng ở đường Đê La Thành, Hà Nội.
Công an đã xác định được danh tính hai người thiệt mạng trong vụ cháy.
Theo thông tin từ cơ quan công an quận Ba Đình, Hà Nội, dựa trên kết quả pháp y bước đầu cũng như qua buổi làm việc.
Với những người liên quan được cho là thân nhân hai nạn nhân trong vụ cháy.
Cơ quan chức năng đã xác định được hai nạn nhân là vợ chồng, quê quán ở huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Thuê trọ gần sát Bệnh viện Nhi Trung ương để trông con đang điều trị.
Hiện cơ quan điều tra đã mời ông Nguyễn Thế Hiệp, 71 tuổi, chủ dãy nhà trọ bị cháy.
Cũng là nơi phát hiện hai thi thể, đến làm việc để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm liên quan trong vụ cháy.